Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với podcast gia đình của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Những ngày qua, dư luận xã hội đang nóng lên bởi vụ việc đau lòng của một trẻ gái trong tuổi vị thành niên bị sát hại dã man tại Hải Phòng.
Nữ sinh 15 tuổi sinh con được vài tháng đã phải bỏ mạng đau đớn khi bị chính bạn trai cùng tuổi sát hại.
Sự việc xảy ra tại xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Bước đầu, cơ quan điều tra nhận định nguyên nhân gây ra vụ án đau lòng này là xuất phát từ chuyện tình cảm.
Nghi phạm trong vụ việc là Lê Phong Toàn, một thiếu niên có hoàn cảnh éo le.
Cha mẹ Toàn vướng vào vòng lao lý, Toàn được sinh ra trong tù và được bà ngoại đưa về nuôi dưỡng.
Vậy mà chỉ mới 15 tuổi, Toàn đã làm bố khi có con với em D, cùng sinh năm 2009 và cũng chính là nạn nhân mà Toàn đã sát hại.
Cũng chưa rõ vì mâu thuẫn như thế nào mà thiếu niên này đã dã man sát hại bạn gái rồi đem chôn trong vườn nhà như vậy.
Một người đã mất mạng và một người sẽ lại vướng vào lao lý ở độ tuổi mà cả hai đều ăn chưa no, lo chưa tới.
Hay những vụ bạo lực học đường gây rúng động liên tiếp xảy ra tại nhiều địa phương cũng mang tính chất nguy hiểm khi xuất phát từ trẻ vị thành niên.
Cứ vụ này chưa qua.
Thì vụ khác lại tới. Chỉ cần một mâu thuẫn rất nhỏ, các em cũng lao vào đánh nhau không thương tiếc.
Xung quanh có khi là tiếng reo hò và cổ vũ của những học sinh khác.
Trước đó, mạng xã hội cũng lan truyền nhiều vụ việc như đánh ghen, tai nạn giao thông, nhóm thanh niên cầm hùng khí để đánh nhau giữa phố.
Có thể thấy rằng tội phạm ngày càng trở nên manh động và trẻ hóa. Qua khảo sát từ lực lượng chức năng cũng cho thấy.
Nhóm đối tượng từ 15 đến 30 tuổi thường xuyên gây ra những vụ án bạo lực gây rợn.
Vài năm trở lại đây, độ tuổi gây án của các đối tượng ngày càng trẻ hơn.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 13.000 trường hợp người chưa đến tuổi thành niên vi phạm pháp luật.
Nguy hiểm hơn, những hành vi vi phạm pháp luật này còn được các đối tượng đăng tải lên các trang mạng xã hội, coi đó là những chiến tích để khoe khoang, thách thức pháp luật.
Thông qua mạng xã hội, các đối tượng dễ dàng lập nhóm, lôi kéo, rủ nhau tham gia thực hiện các hành vi phạm pháp.
Tội phạm ngày càng trẻ hóa không chỉ là nỗi đau của gia đình có con em phạm tội, mà đó còn là chuyện của các cơ quan thực thi pháp luật.
Nó còn gây ra những hệ lụy to lớn cho xã hội, đánh mất tương lai, tuổi trẻ của mỗi cá nhân, chỉ vì những bồng bột và sai lầm chốc lát.
Thực tế này đòi hỏi cả hệ thống chính trị phải vào cuộc để có những giải pháp đồng bộ giáo dục, phòng ngừa, ngăn chặn xu hướng trẻ hóa tội phạm hiện nay.
Đáng nói, nhiều trang mạng xã hội cũng giao bán công khai những hung khí nguy hiểm, vật liệu nổ, súng công cụ.
Có những tài khoản mạng xã hội còn hướng dẫn cách chế tạo pháo nổ, điều chế ma túy, đánh bài bịp.
Và không ít thanh thiếu niên đã tham khảo, bắt chước, thực hiện theo.
Theo nghiên cứu thống kê.
Về người dưới 18 tuổi phạm tội cho thấy, phần lớn những đứa trẻ phạm tội đều sống trong những gia đình không hạnh phúc.
Thường xuyên bị đối xử tàn nhẫn, bỏ học sớm, thiếu sự quan tâm chăm sóc của bố mẹ hoặc những đứa trẻ được nuông chiều.
Đáp ứng đầy đủ những điều kiện vật chất, nhưng thiếu kiểm soát dẫn đến trẻ mắc sai lầm, rồi trượt dài trên những sai lầm đó.
Thực tế, phần lớn nguyên nhân dẫn đến tình trạng thanh thiếu niên phạm tội là do lười học tập, lười lao động, nhưng lại đua đòi, thích hưởng thụ.
Trong số đó, không ít trường hợp do cha mẹ ly hôn, thiếu quan tâm quản lý giáo dục.
Các em có xu hướng tìm những đối tượng cùng hoàn cảnh để tụ tập hoặc bị đối tượng xấu nắm bắt hoàn cảnh, tiếp cận, hòng rủ dê lôi kéo tham gia phạm pháp.
Đáng lo ngại, tình trạng trẻ em bỏ học, bỏ nhà, tụ tập băng nhóm, thực hiện hành vi phạm pháp có chiều hướng tăng lên.
Dưới góc độ tâm sinh lý, các chuyên gia tâm lý nhận định.
Lứa tuổi từ 13 đến 16 tuổi, đang trong độ tuổi dậy thì, thích được khẳng định mình.
Bên cạnh đó là do khủng hoảng về tâm sinh lý lứa tuổi.
Cha mẹ mải mê mưu sinh, không quan tâm và xử lý kịp thời.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng không chú trọng việc giáo dục kỹ năng sống.
Kỹ năng vượt qua khủng hoảng tuổi dậy thì, xem nhẹ công tác tư vấn tâm lý cho trẻ em.
Đáng chú ý, trong thời buổi bùng nổ thông tin hiện nay.
Nhiều khi các em bị thế giới ảo hay mạng xã hội Zalo, Facebook.
TikTok, game bạo lực, chi phối, dẫn tới mất phương hướng và lệch lạc trong suy nghĩ lối sống.
Phải công nhận rằng trẻ vị thành niên có vỏ bọc tâm lý nhân cách chưa đủ vững.
Sự trải nghiệm cuộc sống chưa nhiều, nên khi trẻ tiếp cận những điều xấu.
Nhất là các video bạo lực lan truyền trên mạng.
Thì môi trường sống của trẻ sẽ bị đe dọa, làm trẻ sống trong sự hoang mang và hoảng sợ.
Trẻ có thể nhìn nhận bất cứ một người nào khác trong gia đình hoặc xã hội.
Cũng có dáng vẻ và màu sắc của kẻ xấu.
Và tưởng tượng mình cũng có thể trở thành nạn nhân bất cứ lúc nào.
Điều đó làm cho trẻ sợ hãi, xen lẫn nghi ngờ và mất lòng tin.
Làm thui chột sức khỏe tinh thần của trẻ.
Nguy hại hơn, trẻ cũng có thể làm theo một cách vô thức.
Chúng ta có thể thấy, học theo là một trong những hành động phổ biến của con người trong đời sống hàng ngày.
Do đó, sau khi trẻ xem những video rùng rợn, những hình ảnh, cách thức chém giết.
Được nạp vào đầu như vậy, đôi khi lại trở thành một kho quỹ gợi ý.
Trở thành những cú hích để con trẻ có thể hành xử.
Trong những tình huống gặp phải một cách tương tự khi chưa lựa chọn được giải pháp cho mình.
Cha mẹ cũng không nên cho con sử dụng internet liên tục.
Chỉ nên cho phép con truy cập internet trong thời gian nhất định và giới hạn hàng ngày.
Bên cạnh đó, cha mẹ có thể thống nhất với con về khoảng thời gian và nội dung mà gia đình sẽ không sử dụng mạng internet.
Để tập trung vào những tương tác thực tế.
Với những cái mới lạ chưa được kiểm chứng thì dặn con trẻ không được đụng đến và không được xem.
Thống nhất với con sẽ không tự tìm kiếm các thông tin mang tính tiêu cực và không phù hợp với lứa tuổi.
Cần phòng ngừa cho con từ xa thay vì khi xảy ra chuyện rồi mới nhắc nhở và cấm đoán.
Có lẽ ở mỗi gia đình và nhà trường, về lâu dài cần đổi mới phương pháp giáo dục.
Đề cao giáo dục đạo đức. Xây.
Dựng những chuẩn mực đạo đức xã hội để con người giàu lòng nhân ái.
Biết yêu thương đồng loại, biết sẻ chia, hy sinh và giảm bớt cái tôi ích kỷ cá nhân.
Ngoài ra, cần tuyên truyền, phổ biến giáo dục, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật của mọi công dân.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn những hành vi nóng nảy, mất bình tĩnh, sử dụng hung khí để giải quyết những mâu thuẫn.
Cần hướng các em đến việc yêu và sống tích cực, lạc quan.
Muốn vậy, môi trường xã hội cần tốt hơn và giảm bớt những rủi ro và ức chế cá nhân lên trẻ.
Tới đây thời lượng của chương trình đã kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị trong podcast lần sau.